Mở đầu sẽ là thông tin mới nhất về vụ nam sinh lớp 9 bị đâm tử vong tại Bình Phước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước hiện nay đang tạm giữ 4 đối tượng.
Chỉ mới 16 tuổi để phục vụ điều tra.
Lê Văn Chiến, Lý Văn Bi, Hồ Nhật Hào và Phạm Khánh Hưng khai nhận.
Do có mâu thuẫn cá nhân nên vào trưa ngày 19 tháng 2.
Bốn đối tượng đứng chờ nạn nhân tại cổng trường trung học cơ sở Nguyễn Du vào giờ tan học.
Khi thấy nạn nhân, cả nhóm lao vào đánh hội đồng.
Trong đó một đối tượng đã rút dao ra đâm.
Sau khi gây án, cả nhóm bỏ trốn, còn nạn nhân tử vong tại bệnh viện.
Cho đến chiều cùng ngày, Hồ Nhật Hào đã đến công an xã Phú Riềng đầu thú.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Mua bán trái phép 4 bánh heroin.
Hai đối tượng vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 14 h 35 phút ngày 19 tháng 2.
Phát hiện hai đối tượng điều khiển xe gắn máy.
Trên xe có chở bao tải có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên lực lượng công an đã tiến hành mật phục.
Truy đuổi bắt giữ thành công hai đối tượng.
Gồm Vàng A Cú và Vàng A Súa.
cùng chú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là 4 bánh heroin.
Một xe gắn máy cùng một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Vàng A Cú khai nhận.
Do cần tiền để tiêu xài cá nhân.
Cú đã rủ anh trai và Vàng A Súa đi mua 4 bánh heroin.
Với giá 80 triệu đồng một bánh.
Sau đó mang xuống Lào Cai để bán cho một người đàn ông.
Không rõ lai lịch với giá 120 triệu đồng một bánh.
Cú hứa sẽ cho Súa 50 triệu đồng sau khi giao dịch thành công.
Khi đi đến địa phận phường Ô Quý Hồ, thị xã Sapa.
Thì bất ngờ bị lực lượng công an kiểm tra bắt giữ.
Tiếp tục với thông tin khác.
Năm đối tượng tham gia một đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức ghi số đề quy mô lớn.
Trung bình mỗi tháng giao dịch trên 4 tỷ đồng.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố.
năm đối tượng tham gia một đường dây đánh bạc
Đối tượng bị khởi tố.
Gồm Võ Thị Bích Phương, Nguyễn Cửu Lịch, Nguyễn Thị Xuân, Nguyễn Thị Thương và Trần Văn Hào.
Trong đó Phương là đối tượng cầm đầu.
Đây là đường dây ghi số đề đã hoạt động từ nhiều tháng nay.
Và đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo dõi trong một thời gian dài.
Để đối phó với cơ quan chức năng.
Các đối tượng không gặp trực tiếp để ghi đề.
Mà đều gửi qua tin nhắn điện thoại.
Hoặc các mạng xã hội như Zalo, Facebook, Viber.
Sau khi thắng thua.
Các đối tượng cũng không đưa tiền trực tiếp cho con bạc.
Mà giao dịch qua chuyển khoản.
Trung bình mỗi tháng đường dây số đề này giao dịch.
Với tổng số tiền lên đến hơn 4 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã làm rõ được 15 đầu.
Chuyên chuyển phơi đề cho Phương.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý các đối tượng có liên quan.
Gây ra hơn 10 vụ trộm cắp tài sản.
Là xe gắn máy.
Hai đối tượng Phan Hoàng Long và Trần Thị Thanh Hương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Khởi tố bắt tạm giam.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận.
Cả hai hiện đang sống với nhau như vợ chồng.
Do nghiện ma túy lại không có nghề nghiệp ổn định.
Cặp đôi này đã rủ nhau.
Đi trộm cắp xe máy.
Để thực hiện ý đồ trên, Long chở Hường.
Đi lòng vòng trên các tuyến đường.
Khi phát hiện thấy các xe máy không có người trông coi.
Hương xuống xe làm nhiệm vụ cảnh giới.
Để Long tiếp cận chiếm đoạt tài sản.
Chỉ trong một thời gian ngắn, hai đối tượng.
Đã gây ra hơn 10 vụ trộm cắp tài sản.
Là xe gắn máy tại các khu trung cư, siêu thị.
Trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Sau đó đem bán lấy tiền cùng nhau mua ma túy.
Sử dụng và tiêu xài.
Là địa bàn giáp danh với 6 tỉnh.
Có nhiều tuyến đường huyết mạch chạy qua.
Và đây được xem là yếu tố thuận lợi.
Để tỉnh Yên Bái thu hút phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên cũng đặt ra nhiều vấn đề khác.
Về an ninh trật tự, đặc biệt là.
Tại các khu vực giáp danh, các địa bàn trọng điểm.
Phức tạp về an ninh trật tự.
Tuy nhiên, nhờ đẩy mạnh thực hiện phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc cùng với việc xây dựng.
Quy chế phối hợp phát huy hiệu quả.
Của các mô hình liên kết vùng.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Mà trong thời gian vừa qua, tình hình an ninh trật tự.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái luôn được đảm bảo.
Một buổi tuần tra tại khu vực giáp danh.
Giữa hai xã Minh Chuẩn, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Và xã Việt Tiến, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Đây là hoạt động phối hợp thường xuyên.
Của lực lượng công an hai tỉnh.
Nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn.
Và xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Các tệ nạn xã hội trên địa bàn.
Tình trạng thanh thiếu niên tụ tập.
Đánh nhau, gây rối trật tự công cộng.
Hoặc là tụ tập.
Thâu đêm gây mất trật tự.
An ninh trật tự ở vùng giáp ranh.
Nó cũng nổi lên nữa là.
Khi một vụ việc xảy ra ở xã này.
Nhưng là chạy trốn sang xã khác.
Thì gây khó khăn cho quá trình điều tra.
Để xác minh xử lý vụ việc.
Thực trạng tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Thường xuyên xảy ra tại khu vực giáp danh.
Không chỉ gây mất ổn định an ninh trật tự.
Trên địa bàn mà còn tạo dư luận xấu.
Trong quần chúng nhân dân.
Chính vì vậy, lực lượng công an hai xã Minh Chuẩn.
Và Việt Tiến đã tham mưu.
Với cấp ủy chính quyền hai địa phương.
Thống nhất xây dựng mô hình liên kết.
Các thôn giáp danh đảm bảo an ninh trật tự.
Mục đích là tập trung xây dựng.
Phong trào tự quản, tự phòng và tự bảo vệ.
Trong đó tự quản việc chấp hành luật pháp.
Tự phòng các loại tội phạm.
và tệ nạn xã hội.
Tự bảo vệ tính mạng, tài sản của gia đình.
Chống lại các hoạt động tuyên truyền phá hoại.
Mối đại đoàn kết toàn dân.
Đối tượng của hai xã.
Minh Chuẩn và Việt Tiến thường xuyên tụ tập.
Trên đỉnh dốc của khu giáp ranh.
Và chúng tôi đã thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Và hiện nay các đối tượng kia đã giảm rất là nhiều.
Kể cả về vụ việc cũng như là.
Theo số liệu thống kê, trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Hiện đang duy trì hoạt động hiệu quả.
Gần 900 mô hình đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong đó có hàng chục mô hình.
Được xây dựng dựa trên cơ sở liên kết.
Giữa các thôn bản, xã huyện.
Trong và ngoài địa bàn tỉnh.
Hàng năm thông qua các mô hình liên kết này.
Cũng đã giúp cho lực lượng công an tỉnh Yên Bái.
Điều tra khám phá thành công.
Hàng chục vụ việc phức tạp.
Gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Thực hiện các cái quy định.
Rồi các kế hoạch của công an tỉnh.
Chúng tôi cũng đặt ra.
Chỉ tiêu xây dựng.
Từ 1 đến 2 cái mô hình mới.
Về an ninh trật tự.
Ngoài ra thì các cái mô hình sẵn có.
Chúng tôi cũng luôn luôn quan tâm.
Phối hợp với các cơ quan ban ngành.
Cấp ủy chính quyền địa phương.
Để tổ chức để chúng ta duy trì.
Ví dụ như là các cái mô hình tự quản.
Về an ninh trật tự.
Mô hình các tổ hòa giải.
Về an ninh trật tự.
Và các cái mô hình về.
Các cái biển báo an ninh.
Nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Luôn là nhiệm vụ hết sức khó khăn.
Đặc biệt là trong thời điểm.
Tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp như hiện nay.
Việc đẩy mạnh thực hiện phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cùng với việc xây dựng quy chế phối hợp.
Đặc biệt là việc đề xuất các sáng kiến hợp tác.
Liên kết vùng trong công tác.
Đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nếu được triển khai tốt sẽ đóng góp hiệu quả.
vào sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Vào sáng ngày hôm nay.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường.
Để điều tra làm rõ nguyên nhân hai thanh niên tử vong.
Lúc rạng sáng.
Theo thông tin ban đầu, vào rạng sáng ngày hôm nay.
Người dân hai bên đường Đông Nhì.
Phường Lái Thiêu, thành phố Thuận An đã nghe tiếng động.
Rất mạnh nên chạy ra xem.
Khi đến hiện trường, mọi người phát hiện hai thanh niên.
Đang nằm bất động bên lề đường.
Trên người chảy nhiều máu.
Chiếc xe máy đâm vào một quầy bán rau bên đường gần đó.
Được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng.
Cả hai thanh niên này đã tử vong.
Theo một số người bạn của nạn nhân.
Trước thời điểm xảy ra vụ việc.
Hai thanh niên này có tham dự sinh nhật.
Đang trên đường về phòng trọ thì đã gặp nạn.
Đêm ngày 18 và ngày 19 tháng 2 vừa qua.
Do mưa lớn kéo dài.
Làm nước suối ngòi hút xã Phong Dụ Thượng.
Huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái dâng cao.
Chảy xiết đã cuốn trôi một người dân trên địa bàn.
Vào khoảng 15 giờ ngày hôm qua.
Anh Đặng Thừa Quan, tên khác là Đặng Tòn Lai.
Trú tại xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đi về qua cầu Thượng Sơn.
Đây là cây cầu tạm được người dân làm để đi lại.
Thời điểm này do mưa lớn.
Và nước suối ngòi hút dâng cao chảy xiết.
Nên địa phương đã chỉ đạo.
Và trăng dây cảnh báo nguy hiểm.
Nhưng anh Quan vẫn cố tình đi qua.
Khi đi đến giữa cầu thì người và phương tiện.
Đều bị nước lũ cuốn trôi.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Lãnh đạo huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo.
Các cơ quan chức năng cùng chính quyền.
Huy động lực lượng cứu hộ để tìm kiếm nạn nhân.
Tuy nhiên, do nước lũ lớn chảy xiết.
Đến chiều tối ngày 19 tháng 2.
Lực lượng chức năng vẫn chưa tìm thấy được nạn nhân.
Trong khi đó tại Đồng Nai.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính 14 đối tượng.
Về hành vi tàng trữ và sử dụng.
Trái phép chất ma túy với số tiền 15 triệu đồng.
Đồng thời cho viết cam kết.
Không tái phạm.
Trước đó, công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Tiến hành kiểm tra hành chính một quán karaoke.
Trên địa bàn xã Xuân Trường.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện.
Phòng của quán có 14 đối tượng thanh niên.
Trong đó có 6 nữ.
Có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ một viên nén, một đĩa.
Chất bột màu trắng và một số vật chứng có liên quan.
Qua test nhanh.
Bốn đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Ngay sau khi nhận được tin tố giác tội phạm.
Của người dân về việc liên tiếp trong 2 đêm.
Có hai nam thanh niên lạ mặt đeo khẩu trang.
Mang chất bẩn ném vào cửa nhà.
Gây ô nhiễm môi trường và thiệt hại tài sản.
Khiến người dân bất an.
Công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên đã nhanh chóng vào cuộc.
Làm rõ các đối tượng thực hiện hành vi trên.
Cụ thể vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 1.
Vào khoảng 22 h 59 phút ngày 9 tháng 2 vừa qua.
Khi gia đình chị Lê Thị Tươi.
Sinh năm 1980.
Trú tại thôn 5 xã Xuân Quan.
Huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Đang ngủ trong nhà.
Thì bị hai nam thanh niên lạ mặt đeo khẩu trang.
Mang sơn, dầu luyên, mắm tôm.
Đến đổ và ném vào mặt ngoài cửa cuốn.
Khiến cửa bị ăn mòn, mất thẩm mỹ.
Gây ô nhiễm môi trường.
Làm thiệt hại tài sản khoảng 20 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra đến ngày 18 tháng 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên.
Đã xác định được ba đối tượng nghi vấn.
Gồm Dương Vũ Thắng, Lê Văn Dương.
Cùng ở xã Xuân Quan.
Và Tòng Văn Thươi.
Chú huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang.
Tiếp nhận nguồn tin báo.
Từ công an xã Xuân Quan.
Về việc nhà chị Tươi bị một số đối tượng.
Dùng chất bẩn ném vào nhà.
Quá trình xác minh.
Trong thời gian 2 ngày.
Cơ quan điều tra công an huyện Văn Giang.
Phòng cảnh sát hình sự đã xác định được.
Các đối tượng nghi vấn.
Ngày 18 thì cơ quan điều tra đã tiến hành.
Triệu tập và mời làm việc đối với.
Các trường hợp nghi vấn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận.
Do anh Nguyễn Văn Hiệu sinh năm 1972.
Chồng chị Tươi đã vay tiền của Thắng.
Nhưng không trả theo thỏa thuận.
Nên Thắng đã rủ Dương và Thươi.
Đi ném chất bẩn vào nhà anh Hiệu, chị Tươi.
Tôi đã cho anh Hiệu.
Chồng chị Tươi vay với số tiền.
Là 30.
Trăm triệu.
Khoảng 4 lần anh lấy.
Anh đã hứa hẹn rất nhiều lần.
Nhưng mà anh không giả cho tôi.
Nên tôi đã cũng có hành vi.
Tạt sơn vào nhà chị Tươi.
Cũng không có một.
Chửi bới gì nhà chị Tươi cả.
Cũng chỉ là lý do.

được biết dương từng có

Được biết, Dương từng có hai tiền án.
Về các tội tàng trữ trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản. Hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang.
Đang tiếp tục phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên.
Đấu tranh làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào rạng sáng ngày hôm nay.
Tại đường Chánh Đông.
Đoạn qua tổ dân phố ba.
Phường Phổ Minh, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Giữa xe khách và người đi bộ.
Hậu quả làm một người chết tại chỗ.
Vào thời điểm trên.
xe khách biển kiểm soát bốn mươi chín b một nghìn bảy trăm năm mươi tám
sinh năm 1978.
Ở huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Điều khiển theo hướng nam bắc.
Khi đến đoạn đường trên.
Đã đâm vào người đàn ông sinh năm 1973.
Ở huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Khi đang đi bộ qua đường.
Hậu quả, người đàn ông đã tử vong tại chỗ.
Thưa quý vị.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Từ ngày hôm nay đến ngày 22 tháng 2.
Bắc Bộ và Thanh Hóa trời rét hại.
Với nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến.
Từ 8 đến 11 độ C.
Vùng núi từ 3 đến 6 độ C.
Vùng núi cao có nơi 0 độ C.
Và khả năng cao xảy ra băng giá, mưa tuyết.
Trước việc người dân đổ xô đi săn băng tuyết.
Ở một số địa phương miền núi phía Bắc.
Cục Cảnh sát Giao thông đã ra khuyến cáo khẩn.
Để đảm bảo an toàn giao thông.
Đơn cử vào sáng ngày hôm nay.
Ngày 20 tháng 2.
Tại đỉnh núi Mẫu Sơn thuộc huyện Lộc Bình.
Tỉnh Lạng Sơn, nhiệt độ ghi nhận là.
Âm 1 độ C, thấp nhất từ đầu mùa đông năm nay.
Băng giá bao phủ từ đỉnh xuống dưới khoảng 500 mét.
Đại diện phòng quản lý du lịch Mẫu Sơn cho biết.
Vào rạng sáng ngày hôm nay trên đỉnh Mẫu Sơn.
Bắt đầu xuất hiện băng giá.
Hàng trăm người đội mưa rét lên đỉnh Mẫu Sơn.
Để săn băng tuyết khiến cho giao thông ùn tắc.
Nhiều ô tô xếp hàng dài trở lên đỉnh núi.
Trong khi đó, rất đông du khách.
Đã đổ lên Sapa và khu vực đỉnh núi.
Phan Xipang Lào Cai với hy vọng.
Săn băng giá mưa tuyết trong đợt rét nhất.
Từ đầu mùa. Và trước tình hình trên, Cục Giao.
Cục Cảnh sát Giao thông đã khuyến cáo.
Người dân du khách nên hạn chế.
Và có thể ngừng lưu thông.
Khi đường đóng băng trơn trượt vì hệ thống.
An toàn của xe, nhất là lốp xe tại Việt Nam.
Không phù hợp khi di chuyển trên đường đóng băng.
Trong trường hợp phải lưu thông.
Khi có băng tuyết, tài xế cần cẩn trọng.
Chú ý quan sát, lái xe tốc độ chậm.
Đặc biệt là khi lên và xuống dốc.
Tài xế cũng nên sử dụng đèn pha.
Đèn sương mù, đèn gầm khi di chuyển trên đường.
Lưu tâm tại các đường cong, đường đèo dốc.
Đồng thời, Cục Cảnh sát Giao thông.
Cũng khuyến cáo ngay cả khi di chuyển.
Trên các tuyến đường không xảy ra băng tuyết.
Thì tài xế cũng phải bật đèn chiếu sáng.
Đèn led, đèn sương mù.
Chú ý quan sát giảm tốc độ.
Giữ khoảng cách an toàn với xe phía trước.
Ngoài ra, khi các tuyến đường xảy ra đóng băng.
Lực lượng chức năng sẽ có các biện pháp.
Như phân luồng hoặc đóng đường an toàn.
Người dân và du khách.
Cần tuân thủ hiệu lệnh của người chỉ huy giao thông.